Trong thời đại công nghệ 4.0, con người vẫn là yếu tố quan trọng trong sự phát triển bền vững.
Với việc đầu tư công nghệ, trang thiết bị, đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Nhiều trường cao đẳng đã góp phần thay đổi tư duy, bằng cấp vốn tồn tại trong nhiều năm qua trong xã hội.
Hướng tới thực học, thực hành, thực nghiệp cũng như rèn rũa tác phong làm việc chuyên nghiệp.
Là hành trang cho sinh viên trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Trong những ngày này, Nguyễn Thái Phương đang gấp rút ôn lại những kiến thức và kỹ năng.
Cho cuộc thi tay nghề thế giới lần thứ 19 được tổ chức tại Kazan, Liên bang Nga.
Em sẽ là đại diện cho Việt Nam dự thi môn công nghệ nước.
Đây là một trong 19 nghề Việt Nam đăng ký dự thi chính thức.
Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ đã hỗ trợ trường cao đẳng kỹ nghệ 2.
Đào tạo Phương trước cuộc thi quan trọng này.
Khi mà đại diện đi Tay nghề thế giới thì em rất là, thứ nhất là em rất là vui, nhưng mà theo đó cũng là đặt gánh nặng.
Là mình đại diện cho nhà trường, đại diện cho quốc gia, thêm nữa là sự kỳ vọng của thầy cô.
Với lại nhà trường, cho nên là em rất là.
Cố gắng để mà ôn luyện các cái phần thi của mình thật tốt.
Để thi ở cuộc thi tay nghề thế giới Kazan 2019.
Theo đó nữa thì em muốn là mọi người nhận ra rằng là cái vấn đề môi trường hiện tại.
Một cái vấn đề rất là cấp thiết.
Ngành môi trường hiện tại cũng là một ngành đang rất là gọi là hot, có thể tìm được công việc tốt.
Cũng có thể là giúp cho môi trường của Việt Nam mình càng ngày xanh sạch đẹp hơn.
Thái Phương là kết quả của tư duy đào tạo theo nhu cầu về nguồn nhân lực chất lượng cao của doanh nghiệp.
Cùng với sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế, nhà trường đã mạnh dạn đầu tư công nghệ để theo kịp xu hướng thị trường.
Trong những năm trước ấy, tự chủ chúng tôi không có học sinh đi thi.
Nhưng sau khi chúng tôi tự chủ, trong giai đoạn tự chủ này, chúng tôi xác định cái việc thi tay nghề.
Cũng là một cái để khẳng định cái thương hiệu và cái chất lượng của trường.
Thì trong thời gian này thì nhà trường đầu tư rất tích cực cho các em học sinh này.
Em học sinh này là cũng là một cái sản phẩm mà chúng tôi kết hợp.
Đào tạo giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Cao đẳng Kỹ nghệ 2 là trường đầu tiên thực hiện thí điểm cơ chế tự chủ.
Theo quyết định 538 của Thủ tướng Chính phủ.
Điều này giúp trường chủ động kết nối với doanh nghiệp.
Việc học và hành được thực hiện song song tại trường và doanh nghiệp.
Vì thế sinh viên được làm quen với tác phong làm việc tại doanh nghiệp.
Đây là xu hướng đào tạo trong tương lai bởi chỉ có nguồn nhân lực chất lượng tốt.
Thành thạo tay nghề, có tác phong làm việc chuyên nghiệp mới giúp doanh nghiệp hội nhập quốc tế.